Và rồi anh sẽ giống như bao đứa trẻ ở làng quê, lớn lên lựa chọn một công việc bình thường nếu như không gặp nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ khi nhà hát tuồng về tận huyện Vĩnh Lộc để tuyển sinh.
Vì đam mê, anh đã chịu khó nghiên cứu nhân vật và xem những bạn diễn diễn như thế nào, rồi học theo.
Chính vì thế, những vai diễn của anh cũng đã nhận được sự đánh giá cao của bạn diễn và các đạo diễn phim.
Tuồng thì mang tính chất là sân khấu và hoàn toàn những động tác khó. Ông ơi, này, nghe điện thằng Báo. Cho đến nay, nghệ sĩ ưu tú Trần Đại Mý đã ghi dấu ấn trong những phim hài. Anh vẫn giữ ngọn lửa đam mê và nhiệt huyết.
Những vai diễn của anh để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp dù anh đóng vai nào đi chăng nữa, nhưng ở Đại Mỹ luôn toát lên sự trẻ trung, tràn đầy năng lượng.
Sự nỗ lực của anh đã được đền đáp xứng đáng khi hàng năm anh là một trong những diễn viên hài thường được xuất hiện thường xuyên trong những phim hài Tết được công chúng đón nhận và yêu mến. Nói thật mà đấy, con khẳng định luôn, Tết này mà con đưa người yêu con về thì cả nhà cứ chỉ có mà thích luôn. Bây giờ cô này xinh lắm. Vâng.
Nước da trắng cứ như là trứng gà bóc ấy. Ui giời, tóc dài đen mượt cứ như là cái đống than đầu ngõ nhà mình ấy.
Kính nể nghệ sĩ ưu tú Trần Đại Mý, mặc dù là diễn viên tuồng nhưng mà được cái là anh hóa thân cũng rất là nhanh.
Ngoài cái việc anh diễn ra diễn viên tuồng, anh đảm nhiệm được như vai diễn tròn vai xong thì anh còn có những.
Coi như là anh kham thêm, anh có thể là nhận thêm những công việc ví dụ như là tổ chức biểu diễn, hoặc là anh vẫn đi diễn ngoài thêm như nếu mỗi khi nhà hát.
rảnh rỗi thì anh vẫn có thể nhận show đi diễn bên ngoài.
Nghệ sĩ Quang Tèo cũng đã đóng với cả nghệ sĩ Trần Đại Mí nhiều rồi.
Cũng đi làm việc thì phải nói là anh Mỹ là người rất là năng động và anh là người phải nói là mình cũng công nhận là anh làm việc rất là nghiêm túc.
Có thể nói, nghệ sĩ ưu tú Đại Mý là một nghệ sĩ đa tài.
Chính bởi vậy, tiếng lành đồn xa.
Những em học sinh tự tìm đến với anh.
Với mong muốn được anh giảng dạy và học hỏi được nhiều kiến thức từ một nghệ sĩ đa tài.
Vừa là diễn viên tuồng, vừa có thể đóng phim, vừa có thể hát các dòng nhạc truyền thống như tuồng, chèo, cải lương, sẩm.
Anh dạy các em những lúc rảnh rỗi và không thu phí.
Anh mong muốn rằng với những hiểu biết của mình có thể truyền đạt cho các em đã có năng khiếu.
Có thể tự tin thi vào các trường nghệ thuật chuyên nghiệp và tham gia đóng phim truyền hình.
Thầy cũng đã dạy cho em rất nhiều kiến thức hay.
Rồi trau dồi những cái kỹ năng sống khi mà mình bước ra ngoài xã hội.
Thật sự thì học với thầy thì vui và cho chúng em được nhiều những cái kiến thức.
Thầy là một người thầy rất tâm huyết và đa tài.
Không những về kiến thức, về nghệ thuật.
Dạy cho chúng em nhiều cái kỹ năng sống khi đi ra ngoài xã hội.
Giao tiếp rồi ăn nói, rồi quan hệ với mọi người.
Với niềm tin vào kỹ năng giảng dạy cũng như là chuyên môn, lòng nhiệt huyết của thầy.
Thì em hy vọng rằng em sẽ tiếp thu được những kiến thức mà thầy đã giảng dạy.
Và đỗ vào một trường nghệ thuật nào đó tại Hà Nội.
Và đặc biệt là trường Sân khấu Điện ảnh Hà Nội ạ.
Nghệ sĩ ưu tú Đại Mỹ.
Có cuộc sống gia đình viên mãn.
Đó là động lực để anh tiếp tục cho những sáng tạo và cống hiến cho hoạt động nghệ thuật.
Vợ anh hoạt động cùng nghề.
Luôn yêu thương và thấu hiểu chồng.
Hai người con của anh đều là những nghệ sĩ, diễn viên triển vọng.
Anh mong muốn một ngày nào đó.
Hai người con của mình cũng sẽ cố gắng được như anh.
Sống được bằng những thu nhập từ hoạt động nghệ thuật.
Vì chồng tôi là một người rất là yêu nghề và say nghề.
Hết lòng vì nghề cho nên là.
Cũng vì thế mà tôi tạo mọi điều kiện để cho chồng tôi có những cái điều kiện để hoạt động nghệ thuật tốt nhất.
Những cái chuyện đi đêm về hôm là những cái chuyện rất là bình thường.
Đó là cái đặc thù công việc của nghề nghiệp người diễn viên mà.
Thì tôi cũng rất là tạo điều kiện và phải bằng lòng và chấp nhận với những cái vấn đề như thế.
Tôi cũng học hỏi rất là nhiều từ người cha của mình.
Nhất là tính cần cù chịu khó.
Đấy là một cái mà mình phải luôn luôn ghi nhận và luôn thấy được là.
Ở bố của mình có một cái tính rất là chịu thương chịu khó.
Ngày xưa giờ thì cũng chứng kiến rất là nhiều rồi.
Bố làm hoạt động nghệ thuật trong nghề nhưng mà tuy vất vả là thế.
Nhưng mà để mà nói thì ra ngoài xã hội cũng không phải là nhiều người biết đến.
Nghệ sĩ ưu tú Trần Đại Mý luôn trăn trở với nghề và vai diễn của mình.
Anh luôn tự nhủ phải làm tất cả vì nghệ thuật truyền thống.
Nhất là bộ môn nghệ thuật tuồng kén khán giả.
Anh tự hào với nghề độc đáo mà cha ông đã để lại.
Tuy khó, song đã yêu rồi thì không thể bỏ được.
Đặc biệt thích các vai diễn cổ.
Anh cho rằng mỗi khi múa đẹp, hát chuẩn là mình đang giữ gìn vốn văn hóa cổ truyền của dân tộc.
nghệ sĩ ưu tú trần đại mý luôn trăn trở với nghề và vai diễn của mình